Nhận tiền để chạy án, mà là để cứu người em. Ngọc Anh đến nhà tôi rất nhiều lần, kêu khóc rất nhiều, nói đi nói lại là anh cứu em.
Tôi coi Đức như em trai của mình, rất lo cho Đức, cố gắng lo cho Đức.
Tuy nhiên, tôi quan điểm cứu Đức nhưng phải theo đúng quy định của pháp luật.
Đã lấy tiền của nhà nước là phải bồi hoàn thiệt hại để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định trước tòa đã nói với Ngọc Anh rất kỹ về số tiền mình đã nhận.
tỷ đồng là để khắc phục hậu quả chứ không phải mang đi chạy án.
Đồng thời khẳng định không hề bảo bị cáo Ngọc Anh mang tiền đến nhà của mình.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định, tôi nghĩ Đức đi vắng, nhà có ba mẹ con, mang tiền đến nhà tôi gửi.
Tôi vẫn bất ngờ nhưng nghĩ anh em với nhau trong lúc khó khăn giúp nhau.
Tôi không nói gì cả khi Ngọc Anh để tiền đó.
Tôi không biết là vợ chồng Ngọc Anh mang tiền đến để chạy án.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng cũng không thừa nhận việc bị cáo Ngọc Anh đến nhà đòi tiền và cho biết.
Sáng ngày 4 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh có đến nhà tôi.
Chỉ nói về việc Đức đã bị bắt và không nói gì về việc đòi tiền.
Số tiền đó chỉ cách chỗ Ngọc Anh ngồi 3 mét.
Nếu Ngọc Anh xin lại thì tôi mừng quá, tôi trả lại ngay.
Trái ngược với bị cáo Đỗ Hữu Ca, bị cáo Trương Xuân Đức khẳng định số tiền đó để chạy án.
Tuy nhiên, quá trình đưa như thế nào thì bị cáo Đức không nhớ rõ.
Và khẳng định đúng như cáo trạng Viện Kiểm sát đã công bố trước đó.
Tại phiên tòa, vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Đã phản bác lại lời khai của cựu thiếu tướng Đỗ Hữu Ca.
Bằng việc tranh luận nảy lửa về 35 tỷ đồng chạy án.
Theo bị cáo Trương Xuân Đức, ông ca đề nghị mang số tiền đến nhà là để chạy tội.
Ông Đức nói coi ông ca như anh trai để cựu thiếu tướng liên lụy vào việc của mình.
Bị cáo buồn đến mức sống không được, chết cũng không xong.
Khi được hỏi về việc đưa tiền cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Đức khẳng định đó là tiền để chạy tội.
Tuy nhiên, trình bày tại trước tòa, ông trùm hóa đơn không nhớ nổi quá trình như thế nào.
Ông Đức cũng khai tại tòa và khẳng định cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh là chính xác.
Việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Không tự nhiên tôi cứ cầm tiền đến mà không có việc gì thì chắc đó là điên.
Nếu anh ca không nhận, chỉ cần nói chân tình với tôi, đưa tôi ra pháp luật.
Thì tôi không phải nhận thêm tội đưa hối lộ như thế này.
Theo bị cáo Đức, ông ca lừa đảo vợ chồng ông Đức và ông ca là người Anh.
Nhưng dám làm không dám nhận.
Vợ ông Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến.
Là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng trước đó.
Hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa trước đó.
Thì bị ông ca mắng và đuổi về.
Do hai gia đình đã có thân tình trước đó nên bị cáo đành im lặng rồi ra về.
Khi đối chất với cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca về số tiền này.
Bị cáo Trương Xuân Đức cho rằng.
Tự dưng tôi cứ cầm tiền đến mà không có việc gì thì chắc đó là điên.
Đấy là biện luận của anh ca vô cùng phi lý.
Nếu anh ca không nhận, chỉ cần anh ca nói chân tình với tôi, đưa tôi ra pháp luật.
Thì án của tôi chỉ từ 1 đến 5 năm thôi.
Chứ giờ tôi không phải đứng đây để nhận thêm cái tội đưa hối lộ như thế này.
Bị cáo Ngọc Anh cho biết khi mang tiền đến nhà bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo nói rõ đây là tiền chạy án.
Mọi việc y lời bị cáo đã khai trong quá trình điều tra thể hiện rõ ở cáo trạng.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức.
Và Ngọc Anh bày tỏ mong muốn tòa trả lại số tiền 35 tỷ đồng này.
Vì đó là tiền đã dành dụm được.
Khi được tòa hỏi có nhận tội lừa đảo chiếm đoạt hay không.
Cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca nói, tôi xin không trả lời.
Theo lời khai của ông ca, khi nhận thấy số tiền này liên quan đến vụ án.
Công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra nên bị cáo ca đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng.
Khi kiểm đếm, bị cáo ca mới biết số tiền đó là 35 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2014 đến năm 2020.
Trương Xuân Đức sinh năm 1971 và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cùng chú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
Đã sử dụng căn cước công dân của mình và nhiều người thân quen.
Để thành lập thêm 26 công ty chuyên hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41,2 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2022, Trương Văn Nam, cháu của Đức, bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức bỏ trốn và bảo vợ đến gặp ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng lúc đó đã nghỉ hưu để nhờ vả.
Quá trình gặp, ông ca đã yêu cầu vợ chồng Ngọc Anh chuẩn bị số tiền.
Bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép, tương đương với 20 tỷ đồng.
Và một số tiền để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông ca.
Tuy nhiên, mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán trái phép hóa đơn.
Như đã hứa hẹn, nhưng ông ca vẫn nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Vào ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, ông ca không thừa nhận việc nhận tiền để chạy tội cho Đức.
Theo ông Ca, số tiền này là do Đức và Ngọc Anh chủ động mang đến để vào trong phòng khách và phòng ngủ tầng 1 của ông.
Ông ca đã chủ động nộp lại số tiền 35 tỷ đồng đã nhận được từ vợ chồng Đức.
Ngoài vợ chồng Đức và ông Đỗ Hữu Ca, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh còn đưa ra xét xử 10 bị cáo khác.
Liên quan đến tội nhận hối lộ, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, trốn thuế.
Đồng thời triệu tập 21 người với tư cách nhân chứng của vụ án.
Theo đó, sáng ngày 10 tháng 4, sau khi đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Quảng Ninh công bố cáo trạng truy tố Trương Xuân Đức.
Và 12 bị cáo khác về tội mua bán trái phép hóa đơn, trốn thuế, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chủ tọa phiên tòa cho biết Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã nhận được nhiều văn bản đề.
Xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng. Trong đó các cơ quan có văn bản có Công an thành phố Hải Phòng, Hội luật gia thành phố Hải Phòng.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hải Phòng, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Kênh Giang, Thủy Nguyên, Hội Cựu chiến binh xã Kênh Giang, Hội người cao tuổi xã Kênh Giang.
Ngoài ra có rất nhiều người dân đến tòa nộp đơn xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo ca.
Đặc biệt, ngày 9 tháng 4 năm 2024, tức một ngày trước khi mở phiên tòa, hội đồng xét xử cũng đã nhận được văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng với đề nghị tương tự.
Theo tìm hiểu của phóng viên, tại văn bản ngày 2 tháng 4 gửi Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Ông Ca là người có tinh thần trách nhiệm cao với công việc, lãnh đạo chỉ đạo và có ý thức rèn luyện cấp dưới, được cán bộ chiến sĩ quý mến.
Trong giai đoạn làm giám đốc công an thành phố Hải Phòng, ông Ca đã đạt nhiều thành tích như triệt phá các băng nhóm tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự từ thành thị đến nông thôn.
Khi nghỉ hưu, ông Ca dành thời gian quan tâm, đóng góp ý kiến để phát triển lực lượng công an thành phố Hải Phòng, tận tình giúp đỡ cán bộ chiến sĩ.
Bản thân ông Ca được thưởng nhiều huân chương, huy chương, bằng khen của Thủ tướng.
Còn văn bản ngày 8 tháng 4, Ubnd tp Hải Phòng cũng đề nghị tòa xem xét đến nhân thân và quá trình công tác của ông ca để mở lượng khoan hồng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Như trong gần 45 năm công tác ở các cương vị Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố, Ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Ông Ca đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội, an ninh trật tự, an toàn xã hội của thành phố.
ubnd tp hải phòng cũng đề nghị tòa xem xét đến nhân thân và quá trình công tác của ông ca để mở lượng khoan hồng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với bị cáo
Hiện nay ông Ca đã tuổi cao sức yếu, mắc nhiều bệnh nan y.